Nhận lời mời của Trung ương Đảng ta, đoàn đại biểu cấp cao Đảng Liên đoàn Quốc gia vì Dân chủ Myanmar.
Do ngài U Thenu, Ủy viên Ban Thường vụ, trưởng Ban Tài chính và Ủy viên Ban Kinh tế Đảng Liên đoàn Quốc gia vì Dân chủ Myanmar.
Dẫn đầu sang thăm Việt Nam từ ngày 1 đến ngày 5 tháng 7 năm 2019.
Chiều ngày 3 tháng 7, tại trụ sở Quốc hội, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã tiếp thân mật ngài U Then U và đoàn.
Đồng chí Tòng Thị Phóng mong muốn Đảng Liên đoàn Quốc gia vì Dân chủ Myanmar với tư cách là đảng cầm quyền.
Và có ảnh hưởng lớn tại Quốc hội Myanmar, phát huy mạnh mẽ vai trò của mình.
Tiếp tục đóng góp vào thúc đẩy hợp tác giữa hai nước, nhất là trong lĩnh vực kinh tế, thương mại và đầu tư.
Tăng cường hợp tác giữa các cơ quan lập pháp hai nước để cùng giám sát, kiểm tra.
Thực hiện các thỏa thuận hợp tác đã ký giữa hai chính phủ nhằm đưa hợp tác Việt Nam Myanmar.
Trên tất cả các lĩnh vực phát triển ngày càng hiệu quả.
Và thực chất. Ngài U Then bày tỏ vui mừng lần đầu tiên sang Việt Nam.
Được chứng kiến những thành tiệu trong phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam đã đạt được trong thời gian qua.
Nhấn mạnh là nước láng giềng cùng trong khu vực, hai nước chia sẻ nhiều điểm tương đồng.
Khẳng định Đảng Liên đoàn Quốc gia vì Dân chủ Myanmar sẽ tích cực đóng góp.
Vào việc tăng cường quan hệ giữa các nghị sĩ Myanmar và Việt Nam.
Cũng như trong hoạt động hợp tác giữa các cơ quan lập pháp hai nước.